Tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ công bố báo cáo xuất nhập khẩu Việt Nam năm 2015.
Đây là ấn phẩm thường niên do Bộ Công Thương phát hành nhằm cung cấp tới các bộ, ngành, địa phương.
Và độc giả quan tâm một bức tranh tổng thể về tình hình xuất nhập khẩu trong một năm.
Ấn phẩm báo cáo xuất nhập khẩu Việt Nam 2017 mô tả bức tranh tổng thể về những vấn đề cơ bản.
Của hoạt động xuất nhập khẩu Việt Nam trong năm 2017, nội dung đa dạng toàn diện từ tình hình xuất khẩu.
Nhập khẩu theo từng nhóm, từng thị trường đến đàm phán, tổ chức thực hiện các cam kết theo FTA.
Và tận dụng các cơ hội do FTA mang lại. Đề cập các vấn đề liên quan đến quản lý ngoại thương của Bộ Công Thương.
Như xây dựng cơ chế thương mại, các giải pháp thúc đẩy xuất khẩu, thuận lợi hóa thương mại, phòng vệ thương mại.
Thông qua các nguồn tin chính thống, cập nhật chính xác và trung thực, ấn phẩm sẽ giúp các cơ quan hữu quan.
Các tổ chức kinh tế và doanh nghiệp có cái nhìn tổng quan về tình hình xuất nhập khẩu Việt Nam.
Qua đó hoạch định các chính sách, kế hoạch sản xuất kinh doanh ổn định, giảm thiểu những rủi ro.
Tận dụng các cơ hội để phát triển hoạt động xuất nhập khẩu.
Được biết, năm 2017, lần đầu tiên Việt Nam xuất khẩu đạt 214,02 tỷ USD, tăng 21,2% so với năm 2016.
Đã góp phần quan trọng vào tăng trưởng GDP, cải thiện cán cân thanh toán, ổn định kinh tế vĩ mô.
Tạo hiệu ứng lan tỏa thúc đẩy sản xuất, tạo công ăn việc làm và thu nhập cho hàng triệu lao động.
Tỷ trọng cao nhất trong cơ cấu hàng hóa xuất khẩu là nhóm hàng công nghiệp, chế biến với tỷ trọng trên 81.
Tỷ trọng cao nhất trong cơ cấu hàng hóa xuất khẩu là nhóm hàng công nghiệp chế biến với tỷ trọng trên 81.
Nhóm hàng nông sản thủy sản chiếm trên 12% và nhóm hàng nhiên liệu khoáng sản chiếm khoảng 2%.
Cán cân thương mại năm 2017 đạt thặng dư 2,92 tỷ USD, là mức thặng dư cao nhất.
Từ trước đến nay.